Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Quý.
Sinh năm 2003, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Anh Nguyễn Công Toại sinh năm 2001, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Cùng hai người bạn khác đến quán cà phê trên địa bàn phường 8 thành phố Vĩnh Long để đánh bia.
Khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên khoảng 10 người.
Trong đó có Trần Ngọc Quý đến quán cùng chơi bia bàn kế bên.
Trong lúc chơi thì Quý có hành động trêu ghẹo Toại.
Nhưng nhóm của Toại vẫn im lặng không nói gì.
Sau khi đánh bia xong thì nhóm của Toại ra về.
Nhưng vừa tới cổng quán thì Quý rượt theo dùng dao đâm một nhát vào ngực của Toại.
Lúc này quá hoảng hốt, Toại cùng nhóm bạn.
Bỏ chạy, tuy nhiên chạy được một đoạn thì Toại té ngã bất tỉnh và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng Quý sau khi gây án đã cùng nhóm bạn ra về.
Xét thấy hành vi của bị cáo Trần Ngọc Quý có tính chất côn đồ, xem thường pháp luật, xem thường tính mạng của người khác.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Quý tù chung thân về tội giết người.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa bằng hình thức trực tuyến xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội giết người.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bình, 57 tuổi, trú tại xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, mức án chung thân.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 2 năm 2022, Bình đi uống rượu về thì bị vợ là bà Trần Thị Cúc la mắng.
Giữa vợ chồng đã xảy ra cãi vã xô xát, Bình xô ngã rồi bóp cổ vợ cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Chưa dừng lại, Bình còn lấy một con dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân, sau đó tiếp tục chạy xe máy đi nhậu với bạn bè.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Bình về nhà thấy bà Cúc nằm chết.
Bình gọi những cháu nhỏ đang chơi trước sân giả vờ đi tìm, sau đó phát hiện bà Cúc đã chết trong nhà.
Tòa tuyên phạt Trần Văn Bình mức án trung thân.
Đối tượng Nguyễn Hữu Toàn, 59 tuổi, ở xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do chơi đánh bạc nên thiếu nợ tiền của nhiều người, đối tượng Nguyễn Hữu Toàn đã lên kế hoạch thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Toàn tự giới thiệu mọi người là quen biết cán bộ lớn của ngành quân đội nên sẽ chạy việc, không đi nghĩa vụ quân sự, chuyển công tác.
Đi học cho những gia đình có con em đang là quân nhân.
Nhiều người đã đưa tiền cho Toàn chạy cho con em mình với tổng số tiền 500 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, Toàn đã lấy tiêu xài cá nhân.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Đỗ Hoàng Thám sinh năm 1967, trú tại thôn Chợ Mới, xã Văn Lang, huyện Na Rì của tỉnh Bắc Kạn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 9 tháng 5 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Về việc Đỗ Hoàng Thám là chủ cơ sở cầm đồ Thám Nguyệt có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 9 tháng 5 năm 2023, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khám xét, phát hiện nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay và lãi.
Với lãi suất nghi vấn.
Vượt quá quy định của pháp luật nhằm thu lợi bất chính của Thám.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã thông báo nếu ai vay tiền với bị can Đỗ Hoàng Thám có lãi suất vượt quá quy định.
Và khoản vay chưa kết thúc hoặc kết thúc sau ngày 9 tháng 5 năm 2018 thì liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn để giải quyết.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong lúc tuần tra, công an thành phố Quy Nhơn đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Quốc Hoàng đang mang một gói ma túy đá để đi bán cho các con nghiện.
Khai thác nhanh, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Trương Thị Công Thảo là đồng phạm mua bán ma túy cùng với Hoàng.
Thu giữ thêm một gói ma túy đá khác với tổng trọng lượng 4,3 gram.
Đây là đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Trương Thị Công Thảo cầm đầu.
Và phục vụ chủ yếu cho các con nghiện tại các quán karaoke trên địa bàn thành phố Quy Nhơn và các huyện xung quanh.
Với quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy, đẩy lùi cái chết trắng, giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ đấu tranh với tội phạm ma túy, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là 4 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Gồm Phạm Văn Lộc trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Văn Khánh, Nguyễn Thành Được đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Quang Huy chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Đường dây này do đối tượng Huy cầm đầu.
Vật chứng thu giữ gần 1 kg ma túy cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trên.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Roman.
Ở xã Xuân Trường do Nguyễn Ngọc Tính, 21 tuổi, làm quản lý.
Bắt quả tang 6 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 3 gói ma túy khay.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua kiểm tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có một đối tượng bị khởi tố thêm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy đối với hai đối tượng.
Trong khi khách đang hát là có một anh tên Hùng ra nhờ em mua giùm cho ảnh 3 triệu tiền ma túy.
Anh Phước xuống cầm vô trong phòng thì công an xuống bắt.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong quý 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trên địa bàn toàn tỉnh.
Đã phát hiện 210 vụ, bắt 404 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng, chứa chấp.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp, hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp, gần 75 g heroin.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Qua điều tra, lực lượng công an đã tiến hành khởi tố 187 vụ, 317 bị can.
Xử phạt hành chính 68 đối tượng với số tiền 142 triệu đồng. Tôi sẽ chủ động áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức đấu tranh, triệt xóa các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy, nhất là các cơ sở kinh doanh.
Nhà nghỉ, karaoke, vũ trường, quán bar. Đặc biệt là sẽ phối hợp với ngành chức năng là tăng cường công tác nắm tình hình, bắt là xử lý nghiêm minh các hành vi vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để đẩy lùi loại tội phạm của các loại tội phạm ra khỏi địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm đẩy lùi loại tội phạm này ra khỏi địa bàn.
Góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.

Đang tạm giữ đối tượng Trương Thị Thu, sinh năm 1965, trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Là đối tượng trốn truy nã sau 21 năm.
Năm 2002, đối tượng Trương Thị Thu đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại chợ phường 3, thành phố Tây Ninh.
Đối tượng được cơ quan công an cho tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Lợi dụng sự khoan hồng của pháp luật, đối tượng đã trốn khỏi địa phương.
Sau đó thì đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tây Ninh ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Qua hơn 20 năm trốn truy nã, đối tượng đã bị bắt giữ tại nhà riêng trên đường Trần Văn Đang, khu phố 4, phường 11, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Phương, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,3 cm, cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đoàn Văn Dũng sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Đồng, xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.